Xu hướng vẽ tranh tường trang trí để tạo nên phong cách riêng đang được quan tâm và lựa chọn.
Cũng chính vì nhu cầu này mà rất nhiều họa sĩ, đặc biệt là họa sĩ trẻ.
Có thêm mảnh đất màu mỡ để trình diễn tài năng của mình, đồng thời mang lại thu nhập đáng kể.
Trong chương trình Muôn màu cuộc sống tuần này, mời quý vị cùng gặp gỡ và trò chuyện.
Với một số họa sĩ vẽ tranh tường để hiểu hơn về công việc thú vị này.
Trang trí nhà cửa bằng những bức tranh được gắn trên tường nhà.
Tại quán cà phê, nhà hàng hay những bức vẽ graffiti trên các bức tường nơi đường phố.
Đã không còn xa lạ với người dân.
Nhưng với sự phát triển của thời đại, sáng tạo trong thiết kế không gian.
Đã tạo nên trào lưu vẽ tranh trên những bức tường ở các cửa hàng, quán cà phê, lớp học.
Hay thậm chí cả trong không gian nhà ở.
Sự phát triển của nghề vẽ tranh tường trong thời gian qua.
Không chỉ giúp các họa sĩ thỏa sức sáng tạo, đam mê.
Mà còn giúp họ có thêm việc làm, nâng cao thu nhập.
Họa sĩ Lê Văn Ngọc đã có nhiều năm kinh nghiệm vẽ tranh tường.
Theo anh Ngọc, tranh vẽ trên tường được chia ra làm hai mảng.
Tranh vẽ trong nhà và tranh vẽ ngoài trời.
Khi vẽ tranh trên tường thì cần phải chia ra hai yếu tố.
Làm màu và bố cục.
Mỗi yếu tố sẽ có độ khó riêng, nhưng pha màu là khó nhất vì nó rất đa dạng.
Hơn nữa, tranh vẽ xong đẹp hay không lại phụ thuộc vào cảm nhận của mỗi người.
Cái tranh mà nó phù hợp với không gian thì cái đầu tiên là quan trọng là mình phải xem là cái.
Cái mảng tường đấy nó có rộng hay không để mình tư vấn tranh nó phù hợp. Mảng tường mà nó chật thì mình vẽ những cái.
Tranh mà nó đơn giản thôi. Còn mảng tường mà nó rộng thì mình vẽ phức tạp vẫn ok.
Nếu mà chung cư ấy, thì người ta hay lựa chọn những cái dòng tranh phong cảnh, rồi trang trí phòng ngủ.
Phòng ngủ thì hay lựa chọn những cái dòng tranh mà mang tính chất ngộ nghĩnh cho bọn trẻ con.
Nếu mà mình vẽ những công trình kiểu như quán cà phê này thì nó tùy vào phong cách của từng quán, tùy vào khách hàng.
Còn nếu mà vẽ những công trình về đường phố trang trí thì đại đa số là người ta lựa chọn cái dòng tranh quê hương.
Nghề vẽ tranh trên tường đòi hỏi làm việc theo nhóm, ít nhất là hai người cùng nhau thực hiện.
Tùy vào yêu cầu và đối tượng khách hàng mà họa sĩ sẽ thực hiện những bức tranh theo các trường phái khác nhau.

Bắt đầu vẽ tranh tường.
Việc đầu tiên phải sơn lót trắng từ 1 đến 2 lần.
Người vẽ có trách nhiệm phác hình, bố cục bức tranh và lên màu.
Lên màu chia làm hai bước, lên màu nền và vẽ chi tiết.
Sau khi vẽ xong, họa sĩ thường phủ tiếp một lớp dầu bóng để giữ màu cho tranh và giúp bức tranh có chiều sâu hơn.
Theo nhiều họa sĩ, chất liệu sử dụng của tranh tường chủ yếu là sơn acrylic.
Đây là loại sơn an toàn, có độ bền cao, bám dính tốt và đa dạng về màu sắc.
Tuổi thọ của tranh tường khoảng trên 10 năm.
Không gian ngoài trời phải chịu tác động của thời tiết.
Chanh có thể giữ được từ 5 đến 7 năm.
Nếu mà vẽ bên ngoài thì vẽ vẽ hôm nay ngày mai mưa thì, hoặc là vẽ bây giờ lát nữa nó mưa thì nó sẽ bị trôi màu.
Màu chưa kịp khô thì cái đấy mới là cái khổ.
Thì lúc đấy là nó sẽ trôi màu, màu be bét hết bài luôn.
Lúc lại hôm sau lại phải về lại.
Vẽ thì nó có quy định vẽ theo lớp.
Tranh nó chỉ đẹp khi mà vẽ xong thôi.
Chứ còn khi mà đang vẽ thì nó nhiều kiểu vẽ lắm.
Mỗi họa sĩ vẽ thì nó có những cái cách vẽ khác nhau.
Có người thì vẽ một cái là nó đẹp liền.
Có những người vẽ theo lớp, lớp trước, lớp sau, lớp sau.
Đấy là cái cách vẽ của từng người.
Và nó còn liên quan đến phối màu nữa.
Phối màu thường mình vẽ tranh tường ấy thì mình ưu tiên những cái tông màu sáng.
Nó không giống như mình vẽ trên toan.
Vẽ trên toan thì mình vẽ màu tối mạnh nhiều.
Nhưng mà vẽ trên tường thì thường khách hàng người ta thích những cái bức tranh mà nó sáng sủa.
Với xu hướng như hiện nay.
Nghề vẽ tranh tường.
Sẽ còn thịnh hành và phát triển mạnh trong tương lai.
Đó cũng là lý do để các lớp học, khóa học vẽ tranh tường ngày một nhiều hơn.
Đã có nhiều năm kinh nghiệm hướng dẫn những kỹ năng.
Cũng như cách sử dụng chất liệu vẽ, phối màu cho dòng tranh tường.
Họa sĩ Nguyễn Văn Soái cho biết.
Trước khi bắt đầu thực hiện vẽ một tác phẩm tranh tường.
Các học viên sẽ phải tập làm quen với việc vẽ bức tranh đó trên khổ giấy vẽ thông thường.
Dưới sự hướng dẫn của họa sĩ chuyên nghiệp.
Mỗi loại tranh lại có những đặc điểm riêng.
Trong đó, tranh 3D, vẽ hình người trên tường, tranh cổ điển thường khó và phức tạp.
Đòi hỏi họa sĩ phải có tay nghề cao, có trình độ, kỹ thuật và hiểu biết.
Mới thể hiện được cái thần của tranh, khiến người xem có cảm giác như thật.
Ngoài kỹ thuật pha màu.
Cách thể hiện tối sáng, đỉnh cao của vẽ tranh 3D.
Là kéo được cái bên trong tường nối tiếp ra ngoài hoặc mượn không gian bên ngoài.
Để hỗ trợ cho tranh 3D khiến bức tranh sống động.
Không phải là ai cũng có cái năng khiếu vẽ đâu.
Nhưng mà xuất phát từ cái đam mê, cái yêu thích.
Có là khi mà mình nhìn một cái người khác vẽ.
Có nghĩa là mình cái người đấy là có thể chưa biết là có thể là có năng khiếu hay không.
Nhưng mà nhìn vào người họa sĩ vẽ những cái đường nét nó phóng khoáng bay bướm.
Và thực hiện trong một cái thời gian nhanh hay chậm.
Nhưng mà nó tạo ra một sản phẩm nó rất là đẹp.
Có thể là nó mê hoặc lòng người.
Thì chính khán giả là cái người rất là thích.
Và chính khán giả đấy cũng là những người trải nghiệm muốn được đến học những cái chỗ trung tâm như thế này.
Thứ nhất là muốn trải nghiệm và muốn khẳng định cái bản thân mình. Đấy, thì.
Cái đấy là xu hướng đầu tiên về cái cá nhân.
Xu hướng thứ hai thì tranh tường nó đang là một xu thế.
Thế cho nên là nó cũng vừa là một xu thế và nó cũng đem lại cái thu nhập tương đối ổn định cho những người mà theo đuổi nó.
Đấy, có nghĩa là vừa sống được với đam mê và vừa có thu nhập cá nhân nữa.
Thế cho nên là đấy là hai cái nguyên nhân chính để dẫn đến là nhiều người yêu thích cái bộ môn này.
Cái mẫu được ưa chuộng nhất thì cũng đang được giảng dạy ở tại Trung tâm Mỹ thuật Việt đây.
Thì có nghĩa là về cái dòng tranh sơn thủy và đồng quê và trần mây.
Học vẽ tranh tường hiện đang được rất nhiều người đam mê với mọi lứa tuổi khác nhau.
Đó có thể đơn giản chỉ là hình thức giải trí sau những giờ làm việc mệt mỏi, hoặc cũng là ước mơ theo đuổi của nhiều người.
Người theo học cần có kiến thức và kỹ năng cơ bản về luật xa gần, giải phẫu, hình họa, trang trí màu sắc.
Vẽ tốt các bức tranh trong xưởng sẽ làm tiền đề để họa sĩ thành công.
Trong việc vẽ trực tiếp lên tường, khiến bức tranh thêm sinh động và có chiều sâu.
Thứ nhất là cũng về đam mê cái môn vẽ tranh này.
Cái thứ hai là cũng muốn thử cái khả năng của mình.
Vì cái bộ môn vẽ tranh này cũng đòi hỏi cái khả năng và cái độ khéo léo.
Thì em muốn thử xem cái bản thân mình.
Có đủ khả năng để học tập được những cái này không?
Mới đầu học thì cảm giác thì cũng chưa tiếp xúc bao giờ thì cũng thấy cũng hơi khó.
Vì thứ nhất là cũng cảnh thì cũng nhiều mà cách pha màu thì cũng hơi khó.
Vì hai ba màu pha với nhau thì cũng ra được rất nhiều màu.
Mà mới đầu thì cũng chưa kịp nhớ được những cái màu mà mình pha.
Bản thân em cũng muốn học xong khóa này thì xem cái khả năng đến đâu nữa. Vâng.
Nếu mà bản thân mình làm được.
Mà tốt thì em sẽ theo.
Em cũng là một sinh viên trường đại học thì ở trường bọn em cũng dạy ít về cái vẽ này.
Nên là em muốn đi đây để tìm hiểu thêm, để biết thêm cách pha màu và cách dựng hình tranh như thế nào ạ.
Dạ, sau khóa học này thì em mong muốn là mình sẽ có thêm nhiều kiến thức và kinh nghiệm để cho việc vẽ sau này ạ.
Những người mới vẽ thì người ta hay bị cái lỗi đó là phóng tỷ lệ độ lớn trên tường.
Do là chưa vẽ quen.
Vẽ trên toan thì cái khổ nó bé tí.
Đúng không? Nhưng khi mà vẽ lên tường thì nó to quá.
Người ta chưa quen phóng tỷ lệ thì hay bị sai với tỷ lệ đấy.
Rồi cái màu sắc nữa.
Màu sắc trên toan thì thường mình vẽ tối được.
Nhưng mà vẽ trên tường thì phải ưu tiên là nó phải sáng sủa.
Thứ hai là người ta chưa tiếp xúc nhiều với cái tường thì nhiều khi không kiểm soát được cái tay cầm bút.
Thì đấy là ba cái lỗi lớn nhất của người vẽ.
Mà cái lỗi lỗi lớn kinh khủng nhất đó là cái lỗi phóng tỷ lệ.
Là khó khi mà chưa vẽ quen.
Thường phải vẽ được 3-4 năm trở lên thì mới bắt đầu tay vẽ nó bắt đầu tốt lên.
Công việc vẽ tranh tường không đơn giản như nhiều người nghĩ.
Khó khăn thường gặp là vẽ trên những không gian cao, rộng.
Khi đó, người vẽ phải đứng trên giá đỡ mới có thể thực hiện được.
Rất nguy hiểm.
Đặc biệt hơn là tranh tường thường có diện tích lớn.
Nếu không phác họa và xác định kích thước các chi tiết cho đúng sẽ dễ làm không tới.
Hơn nữa, khi theo nghề này, nhiều họa sĩ phải đi làm tỉnh ngoài, xa gia đình hàng chục ngày, thậm chí cả tháng trời.
Không ít họa sĩ đã phải bỏ nghề vì chưa có thương hiệu, việc ít hoặc trình độ kém nên thu nhập không ổn định.
Bởi vậy, không phải ai cũng có thể theo đuổi lâu dài và làm tốt nghề vẽ tranh tường được.
Lời khuyên cho tất cả các bạn trẻ và tất cả những người mà đang đam mê cái bộ môn vẽ tranh.
nói chung hoặc là tranh tường nói riêng. Câu hỏi thứ nhất là mình học để làm gì?
Đam mê thì được thỏa mãn rồi.
Nhưng mà thu nhập lâu ngày mà mình không làm được ra kinh tế tài chính.
Thì nó sẽ giết chết cái đam mê của mình.
Thế thì mình phải hiểu rõ là nếu mình làm nghề.
Đó là mình có đảm bảo được yếu tố là nghề nghiệp.
Yếu tố mình ra trường mình có nhận được việc không.
Hay là mình có chấp nhận là nhiều khi phải đi xa không?
Có khi những công trình phải đi cả nửa tháng.
Xa vợ xa con xong rồi đi lại tàu xe thì nó vất vả.
Còn nếu mà những cái bạn mà chỉ đam mê thôi.
Thì mọi người cứ học thoải mái, học bất cứ ở chỗ nào cũng được.
Miễn là mình có cái chỗ để học.
Thế còn những cái bạn mà muốn học để có nghề.
Thì phải chọn thứ cái nữa là chọn cái chỗ trung tâm nào uy tín.
Nếu mà vẽ ngoài trời thì thường là dựng giáo.
Dựng giáo thì mới dám vẽ.
Chứ còn vẽ cao quá thì cũng sợ.
Cao quá mà vẽ ngoài trời.
Vẽ những tranh to thì phải dùng máy chiếu.
Còn vẽ trong nhà thì thường cái nhà nó có chiều cao nhất định rồi.
Mình cùng lắm mình chỉ dùng thang thôi.
Vẽ tranh tường nó có một cái hiệu quả đó là.
Làm rất là nhanh, thi công nhanh, dễ đẹp.
Thì tranh tường người ta hay lựa chọn.
Tiêu chí hàng đầu đó là kinh doanh.
Trang trí cửa hàng các thứ là người ta hay lựa chọn tranh tường.
Xã hội bây giờ ngày càng muốn làm đẹp mà.
Bây giờ đến cái biến áp điện ở ngoài đường phố người ta còn vẽ.
Bây giờ cái gì người ta cũng vẽ.
Thậm chí có những nơi người ta vẽ cả nền đường.
Cái này nó làm cho không gian nó đẹp đẹp lên.
Nên là em nghĩ là sẽ không bị mai.

Nó ngày càng phát triển thêm.
Không đặt nặng yếu tố đề tài hay thông điệp.
Như những sáng tác mang tính chất chuyên môn.
Người họa sĩ được thỏa sức thả hồn vào các mảng tường.
Vốn đơn điệu để trở thành sáng tạo đậm chất nghệ thuật.
Tuy nhiên, đam mê thôi chưa đủ.
Người vẽ còn phải trang bị thêm cho mình kiến thức.
Óc thẩm mỹ, khả năng quan sát, hiểu.
Chiều ý khách hàng.
Hy vọng rằng loại hình nghệ thuật này.
Sẽ ngày càng phát triển.
Tô điểm cho không gian cũng như cảnh quan.
Tại các khu vực công cộng khác nhau.
Khiến cho cuộc sống thêm sinh động và thú vị hơn.
Quý vị và các bạn thân mến.
Nghề vẽ tranh tường không chỉ dành cho những họa sĩ thực thụ.
Mà còn dành cho cả những người yêu thích.
Và có năng khiếu hội họa.
Có người làm nghề tay trái.
Rồi cả thầy cô giáo trong các trường học.
Và sinh viên mỹ thuật.
Đây là nghề mang lại thu nhập cao.
So với mặt bằng xã hội.
Nên cũng chính là lý do.
Khiến nhiều người theo học để hành nghề.
Nếu bạn có năng khiếu, có thẩm mỹ.
Cộng thêm cả sự đam mê.
Thì tại sao bạn không thử theo đuổi công việc thú vị này?
Những hình ảnh đẹp về tranh tường ngay sau đây.
Sẽ thay cho lời chào kết.
Của chương trình Muôn màu cuộc sống tuần này.
Xin được kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo.